Đêm ngày 25 tháng 6, Phòng Cảnh sát chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn tỉnh Bình Dương.
Đã khống chế và dập tắt một đám cháy lớn tại nhà kho thuộc một công ty ngũ cốc.
Trong khu công nghiệp Sóng Thần 1, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào khoảng 21 giờ.
Tối ngày 25 tháng 6 tại nhà kho thuộc một công ty ngũ cốc nằm trong khu công nghiệp Sóng Thần 1.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã điều động khoảng 12 xe chữa cháy.
Hai xe bồn cùng 80 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa đã được khống chế và không cháy lan sang các công ty khác.
Do diện tích của kho nằm trong tổng kho rộng đến 4 hectare, dựng bằng khung thép, mái tôn.
Chứa nhiều chất dễ cháy nên diện tích cháy lên đến hơn 1 m hai.
Thông tin ban đầu hiện chưa có thiệt hại về người, nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.